Liên quan đến một số vụ việc hỏa hoạn xảy ra gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong buổi làm việc với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Thời gian tới nên tăng cường tuyên truyền ý thức cho mỗi hộ gia đình, mỗi nhà dân tự xây dựng phương án.
Phòng cháy chữa cháy thoát hiểm cho mình để trong tình huống hỏa hoạn có thể tự thoát nạn.
Theo đồng chí Hoàng Trung Hải, trong 6 tháng đầu năm 2017, toàn thành phố Hà Nội xảy ra hơn 400 vụ cháy.
Thiệt hại tài sản ước tính trên 300 tỷ đồng, tính trung bình mỗi ngày xảy ra 2,5 vụ cháy.
Điều này cho thấy tình hình phức tạp của cháy nổ và cũng là thách thức đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong đó số vụ cháy nhà dân chiếm tỷ lệ nhiều nhất, hơn 200 vụ, nguyên nhân chủ yếu là do chập điện.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu tới đây cần tăng cường tuyên truyền ý thức phòng cháy chữa cháy.
Cho mỗi hộ dân, khuyến khích người dân tự trang bị thiết bị bảo đảm phòng cháy chữa cháy.
Mỗi nhà mỗi hộ dân tự xây dựng phương án thoát hiểm khi gặp hỏa hoạn.
Tuy nhiên, trách nhiệm chính trong bảo đảm phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ vẫn thuộc về lực lượng chức năng.
Do đó, ý thức kỷ luật trong mỗi cán bộ chiến sĩ cần được tăng cường.
Việc kiểm tra, lập biên bản xử phạt đối với các trường hợp vi phạm cũng cần được xử lý quyết liệt hơn nữa.
Bên cạnh đó, đồng chí Hoàng Trung Hải cũng yêu cầu tiến hành số hóa toàn bộ 4 vạn cơ sở có nguy cơ về cháy nổ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để khi xảy ra cháy nổ vào bất kỳ thời điểm nào cũng có thể lên được sơ đồ, áp dụng phương án chữa cháy hoặc áp dụng phương châm bốn tại chỗ.